Sau sự cố môi trường biển do công ty Formosa Hà Tĩnh gây ra, tình hình sản xuất cũng như tiêu thụ nước mắm trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã giảm đáng kể.
Tiếp đến, Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam công bố kết quả kiểm nghiệm mẫu nước mắm lấy trên thị trường nhiễm arsen hay còn gọi là thạch tín vượt ngưỡng.
Điều này đã gây rất nhiều khó khăn cho các làng nghề sản xuất nước mắm trên địa bàn tỉnh.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Đây là cơ sở chế biến nước mắm Khải Hà ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Trước sự cố môi trường biển, cơ sở này bán ra mỗi ngày hàng trăm lít nước mắm.
Sau sự cố môi trường biển, mỗi ngày chỉ bán được 50 đến 70 lít.
Nhưng kể từ khi có thông tin nước mắm bị nhiễm a sen thì cơ sở này nhiều ngày nay không bán được nổi một chai nước mắm nào. Nước mắm truyền thống thì làm bằng từ là phương gia truyền thôi. Thì đời ông bà để lại làm bằng cá và bằng muối thôi, chứ còn không có cái chất hóa chất gì cả, không có cái gì mà độc hại hết. Vừa rồi là sự môi trường biển như vậy thì rất là khó khăn một phần rồi. Bây giờ chứ đưa ra những cái thông tin ét sen và đồ nữa thì thành cuối cùng là dân đang còn hoang mang, mua bán được rất là khó khăn.
Không chỉ các cơ sở chế biến nước mắm tại huyện Gio Linh gặp nhiều khó khăn.
Mà nhiều hộ chế biến nước mắm ở thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị cũng nằm trong tình trạng như thế.
Sau khi công bố khi nhiễm chất asen thì nhiều hộ chế biến nước mắm là khó khăn trong vấn đề tiêu thụ.
Trước đây là tiêu thụ là sản lượng rất là lớn, nhưng nay chỉ có là khoảng 1/4 so với là những thời gian trước.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có 37 cơ sở sản xuất nước mắm truyền thống.
Theo một số cơ sở, những đơn đặt hàng của các doanh nghiệp trong nước của họ trước đây đã tạm dừng.
Kể từ khi có thông tin nước mắm nhiễm asen.
Tin rằng với sự vào cuộc của các ngành chức năng.
Thương hiệu cho nước mắm truyền thống ở Quảng Trị sẽ được trả lại.
Người tiêu dùng sẽ không ngần ngại mà sử dụng nước mắm truyền thống theo sự lựa chọn như trước đây.